Giá thanh long hiện ở mức từ 15 đến 20 đồng một kg, tăng gấp 3 đến 4 lần so với thời điểm cách đây khoảng một tháng.
Nguyên nhân khiến giá thanh long tăng cao là do lứa thu hoạch này không có nhiều trái chín.
Các vựa không đủ hàng đóng thùng xuất khẩu, nguồn cung khan hiếm đã đẩy giá lên cao.